Nâng tổng số bệnh nhân lên 148 ca, trong đó có 5 người Việt Nam, một người quốc tịch Pháp và một người quốc tịch Nam Phi.
Như vậy, trong 24 giờ vừa qua thì Việt Nam ghi nhận thêm 14 trường hợp mắc mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 Việt Nam lên 100.
Trong số 14 ca mắc mới có 10 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và một ca là thầy thuốc đã bị lây bệnh từ bệnh nhân đang được điều trị cách ly.
Một ca này không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng. 3 ca có thời gian sống trong cộng đồng.
Trong số này thì bệnh nhân gốc quốc tịch Pháp có nguy cơ là lây ra cộng đồng khi đã đi nhiều nơi tại Hà Nội bắt đầu từ ngày 12 cho đến ngày 19 tháng 3.
Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi công văn hỏa tốc yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Tạm dừng vận chuyển hành khách là công dân Việt Nam trên các chuyến bay quốc tế đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, do các khu cách ly tại khu vực thành phố Hà Nội hiện nay đã quá tải, không còn khả năng tiếp nhận thêm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam thông báo ngay đến tất cả các hãng hàng không tạm dừng vận chuyển hành khách là công dân Việt Nam.
Trên các chuyến bay quốc tế đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Thời điểm áp dụng bắt đầu từ 0 giờ ngày 26 tháng 3 cho đến hết ngày 31 tháng 3.
Năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam thực hiện.
Với những diễn biến đáng lo ngại của dịch bệnh COVID-19, nhiều nước đã tăng cường các biện pháp mới nhằm đối phó với dịch bệnh.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 26 tháng 3 cho đến ngày 30 tháng 4, Thái Lan sẽ chính thức áp dụng sắc lệnh về tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc.
Quyết định này đã được Thủ tướng Prayut Chan o cha vào ngày 25 tháng 3 thông báo tại một cuộc họp.
Đồng thời nhấn mạnh là ông sẽ thực hiện mọi biện pháp thông qua.
Thủ tướng Thái Lan cho biết sẽ có thông báo cụ thể về việc đóng cửa những khu vực có độ rủi ro lớn.
Đóng cửa một số tuyến ra vào đất nước.
Các cửa hàng thực phẩm và đồ thiết yếu vẫn được phép hoạt động để phục vụ nhu cầu của người dân.
Nhưng nghiêm cấm việc tích chữ lương thực, tăng giá hàng hóa bừa bãi và đặc biệt là cấm đưa tin không đúng sự thật.
Theo sắc lệnh này, Thủ tướng sẽ là người có quyền duy nhất trong việc thực hiện các chính sách được đưa ra để chống lại dịch COVID-19.
Thông qua trung tâm xử lý tình hình khẩn cấp.
Chính phủ Hàn Quốc thông báo quyết định siết chặt kiểm soát biên giới đối với du khách đến từ Mỹ bắt đầu từ ngày 27 tháng 3 tới.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh Mỹ đang trở thành ổ dịch thứ hai sau Italia.
Trước đó, Hàn Quốc đã áp đặt lệnh kiểm soát biên giới nghiêm ngặt với hàng loạt du khách đến từ châu Âu, Trung Quốc, Italia và Iran từ ngày 19 tháng 3.
Theo đó, các hành khách này được yêu cầu đăng ký thông tin cá nhân.
Trên một ứng dụng điện thoại để theo dõi tình trạng sức khỏe theo từng ngày.
Lệnh kiểm dịch bắt buộc có hiệu lực trong vòng 14 ngày.
Ngày hôm nay 26 tháng 3 sẽ diễn ra hội nghị trực tuyến đặc biệt của G20 về COVID-19.
Hội nghị do Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman sẽ chủ trì với sự tham gia của các nhà lãnh đạo.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Nhằm thúc đẩy phối hợp toàn cầu ứng phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Ngoài các nhà lãnh đạo của nhóm G20, hội nghị trực tuyến dự kiến còn có sự tham gia của các nước đối tác.
Cùng với các tổ chức khu vực và quốc tế.
Tuần trước, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã lên tiếng kêu gọi các nhà lãnh đạo nhóm G20.
Triển khai một gói kích thích trị giá hàng nghìn tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ các doanh nghiệp, công nhân và các hộ gia đình.
Chống đỡ trước cơn bão Covid-19.
Những thách thức chưa từng có tiền lệ do Covid-19 gây ra cũng khiến cho các công cụ chính sách.
Và các quy tắc kinh tế thông thường.
Không còn được áp dụng.
Điều này đòi hỏi các nhà lãnh đạo nhóm G20 cần hành động quyết đoán và tương xứng.
Thông qua việc hỗ trợ nền kinh tế, nâng GDP của thế giới lên hai con số tính theo phần trăm điểm.